Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức chuỗi các hoạt động văn hóa nghệ thuật với chủ đề Hành trình tình yêu.
Đây là hoạt động sôi nổi của tuổi trẻ Hà Nội nhằm chào mừng kỷ niệm 10 năm mở rộng địa giới hành chính thủ đô.
Tại chương trình đã diễn ra các hoạt động triển lãm ảnh với gần 500 bức ảnh về các chủ đề hành trình tình yêu, tuổi trẻ, thủ đô, gia đình, đất nước.
Chương trình Hành trình tình yêu còn bao gồm hoạt động đi bộ với sự tham gia của các diễn viên, nghệ sĩ nổi tiếng và hơn 2.000 đoàn viên thanh niên, nhân dân thủ đô. Đây là một trong những chương trình tôi thấy rất là thiết thực và ý nghĩa dành cho tuổi trẻ thủ đô nói.